Bệnh viện Bạch Mai là cơ sở điều trị tuyến cuối, mỗi ngày tiếp nhận khoảng 100 người bệnh nặng từ các cơ sở y tế chuyển đến.
Trong trường hợp cách ly toàn bộ bệnh viện Bạch Mai sẽ có nguy cơ khiến cho không ít người bệnh nặng mất đi cơ hội được cứu sống.
Vì vậy, Bộ Y tế vừa có văn bản về việc Bệnh viện Bạch Mai tổ chức tiếp nhận điều trị người bệnh nặng, nguy kịch.
Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận các bệnh nhân nặng nguy kịch mà không thể chuyển sang các bệnh viện tuyến trung ương và các bệnh viện khác trên địa bàn Hà Nội.
Cơ sở khám chữa bệnh tuyến dưới tổ chức hội chẩn, trao đổi trực tuyến với Bệnh viện Bạch Mai để thống nhất việc chuyển người bệnh đến Bệnh viện Bạch Mai để điều trị hay chuyển người bệnh sang các bệnh viện khác cho phù hợp.
Còn Bệnh viện Bạch Mai phải tổ chức phân luồng những người bệnh nặng được chuyển tuyến đến bệnh viện, trực tiếp đến khoa cấp cứu, khoa hồi sức tích cực.
Trong khoa phải bố trí một khu vực riêng tiếp nhận những người bệnh này. Bệnh viện Bạch Mai thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người bệnh đến điều trị.